Tỷ số là 2-0 cho Hà Nội khi Văn Quyết chuyền như đặt để Samson ghi bàn tung lưới Long An. Trận đấu sớm được định đoạt khi các học trò huấn luyện viên Chu Đình Nghiêm vừa đá vừa chơi nhưng vẫn có thêm những bàn thắng. Lần lượt Văn Quyết, Thành Lương rồi Thái Quý điền tên mình lên bảng điện tử để giúp Hà Nội có chiến thắng 5-1. Thêm một.